Tại Hà Nội, Bộ Khoa học và Công nghệ đã tổ chức kỷ niệm Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Trao giải thưởng Tạ Quang Bửu năm 2019 và giải báo chí viết về khoa học và công nghệ hai nghìn mười chín.
Giải thưởng Tạ Quang Bửu năm nay được trao cho ba nhà khoa học gồm Phó giáo sư Phạm Đức Chính.
Với nghiên cứu trong lĩnh vực cơ học, Phó giáo sư Nguyễn Lê Khánh Hằng trong lĩnh vực y sinh dược học.
Và tiến sĩ Lê Trọng Lư trong lĩnh vực vật lý.
Đây là sự ghi nhận và tôn vinh đối với các nhà khoa học có kết quả nghiên cứu xuất sắc.
Được công bố trên các tạp chí khoa học quốc tế uy tín thuộc lĩnh vực khoa học tự nhiên và kỹ thuật.
Cũng tại buổi lễ, giải thưởng báo chí về khoa học và công nghệ được trao với 4 giải nhất, 4 giải nhì, 4 giải ba và 6 giải khuyến khích.
Trong đó báo Nhân dân và Truyền hình Nhân dân nhận được một giải nhất và một giải nhì.
Đây cũng là sự ghi nhận của Bộ Khoa học và Công nghệ đối với những nhà báo có tinh thần khoa học.
Những nhà báo đã nỗ lực hết mình.
Tìm tòi, phát hiện, phản ánh mọi lĩnh vực của ngành khoa học và công nghệ.
Đóng góp cho sự phát triển khoa học và công nghệ của đất nước bằng chính các tác phẩm của mình.